Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, vấn đề đẩy mạnh bảo hiểm y tế toàn dân đang là một trong những trụ cột chính trong hệ thống an sinh xã hội.
Được Đảng và Nhà nước ta đặc biệt chú trọng quan tâm.
Hướng tới nâng cao chất lượng cuộc sống, giảm bớt những khó khăn khám chữa bệnh cho người dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Phủ Lý có gần 125.000 người có thẻ bảo hiểm y tế.
Đạt tỷ lệ bao phủ là 88,4%, vẫn còn thiếu 3% nữa mới đạt chỉ tiêu 88,7% mà Thủ tướng Chính phủ giao.
Công cuộc tháo gỡ khó khăn triển khai bảo hiểm y tế hộ gia đình tại thành phố Phủ Lý đang diễn ra khẩn trương.
Gấp rút, góp phần không nhỏ trong việc hướng tới mở rộng độ bao phủ.
Bảo hiểm y tế và nêu cao ý thức cộng đồng, tinh thần tương thân tương ái.
Mình vì mọi người và mọi người vì mình.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Nam.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là một trung tâm văn hóa, chính trị và kinh tế, được xếp vào đô thị loại 3.
Với diện tích tự nhiên gần 900.000 hectare và dân số hơn 136.000 người tính đến năm 2016.
Người dân ở đây chủ yếu là làm nông, ngư nghiệp và chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nên cuộc sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, việc đẩy mạnh các chính sách an sinh xã hội nói chung.
Và mở rộng độ bao phủ của bảo hiểm xã hội tại thành phố Phủ Lý nói riêng.
Đã giải quyết phần nào khó khăn trong việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đây là vấn đề cấp thiết được Đảng ủy, chính quyền các cấp tỉnh Hà Nam chú trọng quan tâm.
Theo thông tư 02 của Bộ Lao động Thương binh Xã hội năm 2016.
Nhà nước đã hỗ trợ 30% mức đóng tham gia bảo hiểm y tế của hộ.
Làm nông nghiệp có mức sống trung bình.
Tuy nhiên thì các đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói trên thì cũng còn hạn chế.
Nguyên nhân thì đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Người dân thì cũng chưa thực sự quan tâm đến cái việc chăm lo sức khỏe cho bản thân.
Cái thứ hai nữa là người ta cũng gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Trong việc tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Bởi vì tham gia với số lượng người cho cả hộ gia đình.
Và cái mức chi phí là.
Chị Nguyễn Thị Năm, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Trải lòng về những khó khăn trong cuộc sống.
Và nguyện vọng đối với vấn đề tham gia bảo hiểm y tế.
Chị Năm ý thức được việc tham gia bảo hiểm y tế là thiết thực đối với gia đình chị.
Nhưng gia đình chị sinh sống bằng nghề làm nông.
Nên việc cùng một lúc tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình là cả một khó khăn.
Đóng bảo hiểm hộ gia đình.
Thì đối với chúng tôi thì là ở những cái hộ nông dân mà còn làm cái này.
thì nó còn về khó khăn
Khó khăn về nhiều mặt.
Cho nên đóng theo hộ gia đình thì nó khó.
Có thể là ở trên xem xét là đóng của một người một trong gia đình.
Thì có thể là nó dễ hơn.
Không chỉ có gia đình chị Năm gặp khó khăn.
Trong việc tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Mà đối với nhiều hộ gia đình khác cũng vậy.
Như với gia đình chị Yến.
Chị cũng chia sẻ việc tham gia bảo hiểm y tế cùng một lúc.
Cho tất cả các thành viên trong gia đình là rất khó.
Bởi gia đình chị 100% là nông nghiệp.
Thu nhập thấp mà chi phí sinh hoạt lại cao.
Thông tin là bảo hiểm y tế đối với hộ gia đình.
Thì tôi cảm thấy nó cũng là thuận lợi, cũng tốt.
Thế nhưng đối với gia đình tôi thì tôi cũng.
Theo tôi là tôi cũng muốn lắm.
Thế nhưng mà cái điều kiện là chưa cho phép.
Thì là thôi thì tôi cũng cố gắng.
Thấy rõ những bất cập tồn tại trong nhận thức của người dân.
Về việc tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Bảo hiểm xã hội thành phố Phủ Lý.
Đã kịp thời triển khai và đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền với nhiều hình thức khác nhau.
Như cử cán bộ tuyên truyền đến trực tiếp hộ dân phát tờ rơi.
Tuyên truyền qua hệ thống phát thanh loa ở xã, thôn, xóm.
Nhằm giải thích cho người dân hiểu sâu hơn.
Về những quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Thành phố cũng tổ chức rất nhiều tuyên truyền.
Đến người dân, tổ chức 15 cuộc hội nghị tuyên truyền.
Với các xã phường, đối với người dân.
Để người dân nắm được quyền lợi và trách nhiệm.
Khi tham gia bảo hiểm y tế.
Từ đó tự giác thực hiện tham gia.
Còn đối với công tác tuyên truyền qua hệ thống loa phát thanh.
Thì Bảo hiểm xã hội thành phố cũng ký hợp đồng.
Với Đài Phát thanh thành phố.
Dành cái thời lượng nhất định.
Để tuyên truyền cho người dân.
Nắm được quyền lợi, trách nhiệm khi tham gia bảo hiểm y tế.
Để đưa chính sách an sinh đến với nhân dân nhanh nhất.
Hiện tại, Bảo hiểm xã hội thành phố Phủ Lý.
Tăng cường triển khai mở rộng hệ thống đại lý.
Thu mua thẻ bảo hiểm y tế.
Tại trụ sở ủy ban xã.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thôn xóm.
Tuy là biết là thực tế là cái bảo hiểm y tế quyền lợi.
Nhưng mà trong quá trình đi khám bệnh.
Cũng gặp một số khó khăn.
Bởi vì nhu cầu người dân là muốn đi khám.
Ở trên tuyến trung ương chẳng hạn.
Nhưng mà khi mà đi khám ở tuyến dưới.
Là người ta còn thứ nhất là chuyển viện.
Nó còn nhiều gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là cái thời gian chờ đợi.
Nó cũng còn nhiều, rất là nhiều khó khăn.
Trong quá trình đi khám chữa bệnh.
Đấy, mà người dân.
Dần đi làm tự do nên là cũng khó, rất là khó nghỉ.
Đấy là về cái khó khăn.
Thứ hai là bây giờ nộp tiền bảo hiểm y tế là cả gia đình.
Mà nhiều nhà là người ta cũng chưa thể có đủ tiền.
Và cái thứ tư nữa là.
Cái quan trọng là cái tâm lý của người dân là.
Ốm mới đi mua bảo hiểm.
Chứ còn bình thường mà còn khỏe mạnh.
Chưa thấy bệnh tật thì người ta cũng không có nhu cầu mua bảo hiểm.
Nắm được những khó khăn vướng mắc và tháo gỡ kịp thời.
Trong việc vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cán bộ đại lý ở phường Thanh Tuyền.
Đã trực tiếp đến từng hộ dân vận động.
Và làm thủ tục kê khai tại hộ dân.
Cách tuyên truyền thực tế này.
Đã nhận được sự đồng thuận cao từ người dân.
Hiện tại, toàn xã có khoảng 800.000 người dân.
Có thẻ bảo hiểm y tế.
Tôi làm bảo hiểm y tế tự nguyện.
Thì có rất là nhiều thuận lợi.
Vì tôi là người địa phương.
Thứ hai nữa là tôi là chủ tịch hội.
Thì là tôi thường xuyên đi xuống các cơ sở.
Để tuyên truyền chính sách bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cho đến từng chi hội.
Và qua cái.
Những cái buổi tuyên truyền đấy.
Và cũng được trực tiếp là bảo hiểm thành phố Phủ Lý.
Tuyên truyền được hai buổi.
Cho toàn thể cán bộ hội viên phụ nữ chúng tôi.
Trong toàn phường.
Qua đó thì chúng tôi cũng là thấy là.
Nhân dân cũng rất phấn khởi mà.
Tích cực tham gia bảo hiểm y tế.
Hộ gia đình.
Chúng tôi là làm.
Người làm trực tiếp.
Và chúng tôi, chân rết chúng tôi ở dưới các cơ sở.
Là các chi hội trưởng.
Thì các chị là tuyên truyền vận động.
Và cứ được mấy người.
thì cứ được
Người ta gọi chúng tôi trực tiếp xuống.
Làm tại cơ sở luôn.
Chứ không để cho dân phải đi lên đến tận ủy ban.
Để làm mất thời gian.
Và mất thời giờ của người ta làm việc.
Qua đó thì chúng tôi cũng thấy là.
Rất thuận lợi cho Thanh Tuyền chúng tôi.
Đến bây giờ thì khoảng là.
Trên 90% hộ gia đình.
Tham gia bảo hiểm y tế.
Bên cạnh việc mở rộng hệ thống.
Các đại lý và triển khai tích cực công tác tuyên truyền.
Bảo hiểm xã hội thành phố Phủ Lý.
Không ngừng đẩy mạnh công tác cải cách.
Thủ tục hành chính, quản lý sổ.
Thẻ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế bằng hệ thống công nghệ thông tin.
Nhằm giảm bớt các khâu cho người dân.
Trong quá trình làm thủ tục mua thẻ bảo hiểm y tế.
Trong thời gian qua.
Thực hiện giao dịch điện tử.
Bản thân tôi thấy là.
Nó cũng có rất nhiều.
Thuận lợi đối với.
Đơn vị sử dụng lao động.
Và cá nhân người lao động.
Thứ nhất là.
Qua giao dịch điện tử thì.
Lượng hồ sơ nộp thì.
Nộp trực tiếp.
Hướng tới sự hài lòng của nhân dân.
Bảo hiểm xã hội thành phố Phủ Lý.
Phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Tăng cường nâng cao chất lượng dịch vụ.
Trong việc khám chữa bệnh.
Nhằm đảm bảo tốt cho công tác khám chữa bệnh.
Bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Nhờ đó, những bệnh nhân đến khám và chữa bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Luôn nhận được sự chăm sóc tận tình của các y bác sĩ.
Đồng thời được cấp phát thuốc.
Theo đúng quy định hiện hành của bảo hiểm y tế.
Qua thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đã triển khai hàng loạt.
Những các cái biện pháp để nâng cao.
Chất lượng phục vụ người bệnh.
Đó là thực hiện cái quyết định 13.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Cải cách công tác khám chữa bệnh.
Tại phòng khám.
Không để người bệnh phải chờ đợi lâu.
Khi thực hiện các khám bệnh.
Tại phòng khám.
Bố trí khu khám bệnh.
Sạch, đẹp, thuận tiện.
Từ khâu lấy số tự động.
Cho đến cái thứ tự của bệnh nhân.
Và bố trí theo một chiều, tránh bệnh nhân xung đột.
Nên là giảm rất là nhiều cái thời gian chờ đợi của bệnh nhân.
Em tham gia bảo hiểm y tế.
Cũng đã lâu rồi ạ.
Lợi ích của bảo hiểm y tế thì.
Giúp em giảm được.
Lúc ốm đau này.
Thì nó giúp em giảm được chi phí.
Bệnh từ thuốc men.
Thì em mong cùng mọi người.
Cùng tham gia bảo hiểm với nhau. Em.
Để đem lại lợi ích của riêng em.
Tiết kiệm được chi phí.
Cho gia đình, kinh tế cho xã hội.
Đất nước để đất nước một ngày phát triển hơn.
Tuy nhiên, để thực hiện tốt hơn nữa.
Công tác tuyên truyền vận động chính sách.
Bảo đảm quyền lợi, lợi ích của người dân.
Khi tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện trên toàn thành phố Phủ Lý.
Cần sự chung tay tăng cường tập trung.
Chỉ đạo từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam.
Cả hệ thống chính trị tích cực đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền trên mọi hình thức.
Để tạo ra sự đồng thuận cao trong toàn dân.
Hướng tới năm 2020, có 90% người dân.
Thành phố Phủ Lý có thẻ bảo hiểm y tế.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
trong những chương trình lần sau